Thành phố Lạng Sơn. Hai thủ khoa tại trường chuyên Sơn La nằm trong top thí sinh có điểm cao nhất nước, nhưng khi đối chiếu với điểm thi thử thì lại có một sự chênh lệch khá lớn.
Tỷ lệ thí sinh ở Sơn La đạt điểm từ 9 trở lên cả hai môn toán và vật lý đã vượt xa so với một số địa phương có truyền thống học tốt như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh hay Nam Định. Nếu nhìn ở khía.
không thể phủ nhận việc kết hợp kỳ thi hai trong một đã giảm áp lực lãng phí cho xã hội rất nhiều

Song việc nâng điểm khống trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Có sự khác biệt vô cùng lớn với câu chuyện Phú Xuyên A hay Đồi Ngô đã từng được thầy Đỗ Việt Khoa phản ánh.
Một quy trình dù có chặt chẽ tới đâu mà những người vận hành nó đã có ý thức lợi dụng thì khó mà tránh khỏi xảy ra tiêu cực.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai cũng đã hết.